Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay 8 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm công ty cổ phần gốm Chu Đậu.
Doanh nghiệp gặt hái nhiều thành công trong việc phục dựng sản xuất gốm Chu Đậu.
Một trong những cái nôi của nghề gốm Việt Nam đã từng bị thất truyền suốt 400 năm.
Tại thôn Chu Đậu, xã Thái Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Thủ tướng đề nghị nhân viên và cán bộ công ty cổ phần gốm Chu Đậu tiếp tục gìn giữ và phát huy tài sản quý giá này.
Cùng với đó, công ty cần có chính sách phù hợp nhằm tôn vinh, đãi ngộ và phát huy tài năng của các nghệ nhân.
Những bàn tay vàng của nghề gốm Chu Đậu, nâng cao hơn nữa đời sống công nhân, người lao động.
Thủ tướng cũng lưu ý công ty cần gắn kết chặt chẽ giữa sản xuất với tiêu thụ, không ngừng mở rộng thị trường.
Coi đây là hướng đi quan trọng của doanh nghiệp.
Song song với đó, Thủ tướng cũng gợi ý công ty thường xuyên thay đổi mẫu mã, đầu tư.
Ứng dụng nhiều hơn nữa khoa học công nghệ vào sản xuất và chú trọng hơn nữa đến thị trường trong nước.
Muốn vậy, công ty cần bảo đảm các tiêu chí, tiêu chuẩn về sản phẩm để được người tiêu dùng chấp nhận.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay mùng 8 tháng 4, một chiếc tàu cao tốc chạy tuyến Vũng Tàu thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh thì gặp sự cố về máy dẫn đến tràn nước vào khoang tàu khi còn cách bờ vài trăm mét.
Thủy thủ đoàn đã kịp thời cập bến.
Đưa khách lên bờ an toàn, chiếc tàu bị chìm một phần tại bến.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc trên.
Thông tin từ phía doanh nghiệp quản lý khai thác tuyến tàu cao tốc Tp hcm, Cần Giờ, Vũng Tàu cho biết.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 8 tháng 4, tàu hai thân Green Line DBC 3 chở 42 khách trên hành trình Vũng Tàu.
Về huyện Cần Giờ và bến Bạch Đằng, quận Nhất.
Khi cách bến tàu Tắc Xuất, Cần Giờ khoảng 300 mét, lúc.
Thủy chiều cao, tàu có va chạm vật lạ.
Sau đó thuyền trưởng phát hiện hộp số gặp sự cố hỏng hóc nên yêu cầu máy trưởng xuống kiểm tra.
Thì phát hiện hệ thống ống nước đã hư hỏng, dẫn đến nước tràn vào khoang.
Thủy thủ đoàn đã nhanh chóng cho cập bến, phối hợp với lực lượng tại bến trả khách lên bờ an toàn. Chú thấy không có cập vô được, nó cứ bê bê không à. Rồi cái tài công la hô tàu bị sự cố nên không có cập lại được, nên nó hoành vô trong bờ á, cho hành khách lên. Đó, rồi chú mới phụ đỡ tàu ra, sợ nó bê vô bể tàu rồi đó, với phụ bốc khách lên trên tàu nè, sợ tao quảng á. Tuyến tàu cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Giờ, Vũng Tàu chính.
Được hoạt động từ ngày 10 tháng 2 năm 2018.
Theo đơn vị chủ quản, tàu Greenlight DBC 3 đang hoạt động trong tình trạng kỹ thuật tốt, đăng kiểm còn hiệu lực, động cơ vận hành mới chỉ 1.300 giờ.
Tuy nhiên sau sự cố lần này, nhiều hành khách cảm thấy bất an, lo lắng.
Thật sự là tôi cũng thấy rất là bất an. Chắc có lẽ là sau cái sự cố này thì tôi sẽ tạm thời là nghỉ đi một thời gian, đợi đến khi nào mà có tìm ra được nguyên nhân chính thức và có những cái sự khắc phục hoặc là đảm bảo an toàn cho người dân hơn.
Vụ việc lần này rất may mắn không có thương vong về người, một phần do vị trí tàu gặp sự cố gần bờ, công tác xử lý của thủy thủ đoàn nhanh chóng, kịp thời.
Đồng thời trước đó, thủy thủ đoàn cũng đã nhiều lần được tập huấn công tác cứu hộ, ứng phó sự cố tai nạn thiên tai. Để bảo đảm an toàn hoạt động của tuyến tàu cao tốc, tạo sự thuận lợi cho người dân trong việc đi lại, làm việc, du lịch, ngành chức năng và đơn vị quản lý.
Khai thác tuyến tàu cần sớm điều tra nguyên nhân vụ việc, phối hợp kiểm tra, rà soát lại hệ thống các tàu, luồng lạch, bến bãi.
Cách đây không lâu thì mình có đi tàu cao tốc thì mình cảm thấy là nó thuận tiện và dễ dàng. Mình mong là sớm có biện pháp khắc phục để mình an tâm cũng như là trẻ em hay là những người già hay là những người lớn đi lại an toàn từ Cần Giờ cho đến Sài Gòn.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân, đồng thời tiến hành trục vớt tàu cao tốc gặp nạn trong ngày 8 tháng 4.
Như truyền hình nhân dân.
Đã thông tin, sau 2 ngày cháy lớn, đến chiều nay, các đám cháy rừng trong khu bảo tồn thiên nhiên Tà Cú, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã được khống chế.
Trước diễn biến phức tạp của vụ cháy rừng ở Tà Cú, sáng ngày 8 tháng 4, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận đã điều thêm lực lượng từ đội kiểm lâm cơ động tỉnh với trên 10 người vào hỗ trợ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hàm Thuận Nam điều thêm lực lượng dân quân thường trực ở các xã cùng tham gia chữa cháy với lực lượng tại chỗ.
Đến 16 h ngày 8 tháng 4, các vị trí xảy ra cháy lớn đã cơ bản được khống chế.
Tuy vậy, Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Tà Cú hiện vẫn cử lực lượng ứng trực tại chỗ, sẵn sàng xử lý khi xuất hiện đám cháy mới.
Hiện Ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Tà Cú đang thống kê thiệt hại do vụ cháy gây ra.
Hôm nay, Bộ đội Biên phòng Nghệ An vừa tổ chức cứu nạn lai dắt tàu cá gặp nạn trên biển cách Đông Cửa Lò 55 hải lý cùng 7 ngư dân Nghệ An vào bờ an toàn.
Tàu cá mang biển kiểm soát NA 95093 TS do anh Lê Văn Hòa làm thuyền trưởng cùng 6 thuyền viên đang khai thác hải sản thì tàu bị hỏng máy, trôi giạt trên biển, đã phải ra tín hiệu cứu nạn khẩn cấp.
Đến 4 giờ sáng ngày 8 tháng 4, tàu cứu nạn và lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã tiếp cận được vị trí tàu bị nạn.
Tiếp tế lương thực, chăm sóc y tế cho các thuyền viên và lai dắt tàu cá về cảng cá Lạch Quen.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã bàn giao các thuyền viên và tàu bị nạn cho gia đình tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang đã tiến hành dò tìm, thu gom và tiêu hủy gần 10.000 đầu đạn các loại tại thôn Hoàng Lì Pả, xã Minh Tân, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Diện tích dò tìm trong phạm vi 3 hectare, đây là khu vực cất giữ vũ khí trong cuộc chiến đấu bảo vệ Tổ quốc khi người dân canh tác đã phát hiện và báo cho cơ quan chức năng. Thì độ độ gay cấn nó
Tính đến nay, lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã dò tìm, thu gom và tiêu hủy gần 10.000 đầu đạn các loại.
Hiện nay đơn vị tiếp tục đẩy mạnh tiến độ rà phá, tiêu hủy hết số đầu đạn này để trả lại đất sạch cho nhân dân.
Đồng thời tiếp tục rà soát, tổ chức tìm kiếm mở rộng ngoài phạm vi 3 hectare để tham mưu cho Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh có phương án hỗ trợ, xử lý hết số bom mìn ở khu vực này.
Theo phân luồng mới nhất của thành phố Hà Nội, một phần đường Kim Mã Cát Linh sẽ được đóng để bố trí công trường thi công nhà ga S9, S10.
Nhiều loại phương tiện sẽ được hạn chế để tránh ủn tắc.
Trong thời gian thi công nhà ga S9, xe taxi.
Xe hợp đồng điện tử sẽ bị cấm đi vào khu vực công trường để hạn chế ủn tắc giao thông.
Cụ thể cấm taxi trên đường Kim Mã và Liễu Giai trong phạm vi thi công nhà ga S9.
Cấm taxi trên đường Kim Mã nhỏ theo hướng từ Kim Mã, Vạn Bảo, Vạn Phúc.
Cấm taxi từ đường Ngọc Khánh rẽ trái vào Kim Mã.
Trong giai đoạn thi công nhà ga S10, trên đường Cát Linh, một phần phía bắc đường Cát Linh sẽ bị đóng lại để tổ chức công trường.
Phần đường còn lại phía nam đường Cát Linh có bể rộng khoảng 4 mét cho các phương tiện khác đi lại.
Bổ sung biển báo chỉ dẫn đường cụt trên đường Cát Linh để hạn chế xe ô tô đi vào.
Đồng thời, phương án tổ chức giao thông cũng tiến hành cấm xe taxi trên đường Cát Linh trong phạm vi nhà ga S10.
Cấm taxi trên đường An Trạch và Trịnh Hoài Đức.
Với hướng giao thông từ trục đường Giảng Võ, Kim Mã đi về trung tâm thành phố sẽ cấm xe ô tô rẽ phải vào đường Cát Linh.
Tất cả bếp ăn trường học tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được rà soát chất lượng, tiến tới cung cấp thức ăn cho trẻ theo chuỗi.
Đây là thông tin được Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết nhằm nâng cao chất lượng bữa ăn bán trú, tránh xảy ra ngộ độc cho trẻ.
Theo đó, quận 1 và quận 3 sẽ là hai quận được thí điểm tập huấn sử dụng thức ăn theo chuỗi đạt chuẩn từ đầu vào nguồn cung ứng thực phẩm.
Bên cạnh việc giả soát, những đợt tập huấn tại các trường sử dụng thực phẩm sạch có truy xuất được nguồn gốc cũng được tổ chức.
Theo Ban Quản lý An toàn thực phẩm, sau đợt rà soát.
Danh sách các đơn vị cung ứng thực phẩm không đạt chuẩn nhằm có biện pháp xử lý và thực hiện các giải pháp đảm bảo thực phẩm cho học sinh tại các trường học.
Sau bếp ăn trường học, bếp ăn tập thể công nhân cũng sẽ được giả soát chất lượng.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Diễn đàn châu Á Bác Ngao 2018 đã mở màn với cuộc họp báo và công bố ba báo cáo học thuật quan trọng nhất của diễn đàn năm nay.
Là báo cáo về nhất thể hóa kinh tế châu Á, báo cáo về các nền kinh tế mới nổi và báo cáo về sức cạnh tranh của châu Á.
Báo cáo về nhất thể hóa kinh tế châu Á, báo cáo về các nền kinh tế mới nổi và báo cáo về sức cạnh tranh của châu Á.
Tập trung trình bày về tiến triển của tiến trình nhất thể hóa châu Á, tình hình một số nền kinh tế mới nổi tiêu biểu, bảng xếp hạng sức cạnh tranh của các nước châu Á.
Diễn đàn châu Á Bắc Ngao 2018 với chủ đề.
Một châu Á cởi mở và đổi mới vì một thế giới thịnh vượng hơn, thu hút sự tham gia của hơn 2.000 đại biểu, trong đó có nhiều nguyên thủ quốc gia và lãnh đạo doanh nghiệp.
Diễn đàn năm nay sẽ tập trung vào bốn nội dung lớn, gồm toàn cầu hóa với vành đai và con đường, châu Á mở cửa sáng tạo và cải cách rồi mở cửa.
Năm nay, Trung Quốc kỷ niệm 40 năm mở cửa nền kinh tế và hàng loạt doanh nghiệp tham dự diễn đàn sẽ chia sẻ kinh nghiệm hợp tác, trao đổi các nguồn lực và ứng phó với những thách thức chung.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ tham dự chủ trì và có bài phát biểu quan trọng trong lễ khai mạc diễn ra vào sáng mùng 10 tháng 4.
Thỏa thuận đạt được trong cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nước hồi tháng 12 năm ngoái.
Và các vấn đề hợp tác kinh tế song phương khác.
Trưởng đoàn Hàn Quốc tham gia phiên họp lần này là Thứ trưởng Ngoại giao Cho Hyun.
Trong khi trưởng đoàn phía Trung Quốc là Thứ trưởng Thương mại Cao Yến.
Trước đó, hai nước đã nhất trí nhanh chóng bình thường hóa tất cả các hoạt động hợp tác và giao lưu.
Sau căng thẳng về việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối của Mỹ tại Hàn Quốc.
Mới đây, một vết nứt khổng lồ dài hàng km và rộng hàng chục mét đã bất ngờ xuất hiện ở vùng Tây Nam Kenya.
Các nhà địa chất học khẳng định rãnh nứt khổng lồ này chính là bằng chứng của việc lục địa châu Phi đang tách làm đôi.
Vết nứt sâu 15 m, rộng gần 20 m và kéo dài hàng km xuất hiện gần như chỉ sau một đêm.
Ở khu vực Tây Nam của Kenya và hiện vẫn tiếp tục phát triển.
Khiến một phần tuyến đường cao tốc Nairobi Narok bị phá hủy, kèm theo là các hoạt động địa chấn trong khu vực.
Nhiều nhà khoa học cho rằng nó được tạo ra do sự dịch chuyển của các mảng kiến tạo.
Theo đó, phần lớn lục địa châu Phi nằm trên mảng Phi, nhưng phần phía đông châu Phi lại nằm trên mảng Somali.
Nơi hai mảng gặp nhau gọi là thung lũng tách giãn lớn, khoảng 3.000 km từ phía bắc Syria, Tây Nam châu Á đến trung tâm Mozambique, Đông Phi.
Nơi đây thường xảy ra các hoạt động địa chất.
Khi hai mảng tương tác với nhau và sự xuất hiện của vết nứt tại Tây Nam Kenya là minh chứng cho sự va chạm của hai mảng kiến tạo này.
Dự đoán khoảng 50 triệu năm nữa, đới tách giãn Đông Phi sẽ tách đôi châu Phi, khiến một phần Ethiopia và Somali trở thành đảo, từ đó hình thành một vùng biển mới. Bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân xin.
Được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.